Được đẩy mạnh tại nhiều địa phương trên cả nước. Kính chào quý vị và các bạn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Chính sách và Cuộc sống của kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, tạo sinh kế bền vững cho người dân vùng biển là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Trong đó chuyển đổi nghề cho ngư dân từ khai thác xa bờ sang nuôi trồng thủy sản.
Đang là một trong những giải pháp trọng tâm tại nhiều địa phương.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Ninh, địa phương đang thực hiện khá hiệu quả vấn đề này.
Hôm nay cũng như mọi ngày, chị Nguyễn Thị Nhiên.
Cùng nhiều người lao động tại đây làm công việc đập hào.
Với khoản tiền công có thể lên tới cả triệu đồng mỗi ngày nếu chăm chỉ.
Nhiều nhân công làm việc tại đây như chị Nhiên.
Có thể có cuộc sống ổn định, không cần ra khơi khai thác thủy sản.
Đi làm thuê nuôi hàu nuôi hà, tránh hà, thu nhập đủ ăn một ngày hai bữa. Điều đáng nói, việc làm ổn định có được này.
Là do chính hợp tác xã.
Mà những ngư dân từng ra khơi làm nghề khai thác hải sản thành lập nên.
Lặn lội tại các ngư trường xa, rủi ro nhiều, chi phí lớn. Chưa quay ra.
Nên nhiều ngư dân đã quyết định chuyển đổi sang nghề nuôi trồng thủy sản.
Trước đây mình làm nghề đánh bắt hải sản ở ngoài xa bờ.
Nhưng bây giờ mình chuyển đổi về đây làm nuôi trồng thủy hải sản.
Khi chuyển đổi nghề thì là có sự giúp đỡ của chính quyền địa phương.
Đặc biệt là các ban ngành xã, phường cũng như của thị xã Quảng Yên.
Theo lãnh đạo xã Liên Hòa, việc chuyển đổi nghề cho ngư dân trên địa bàn được triển khai khoảng 5 năm.
Trước kia, toàn xã có trên 450 phương tiện đánh bắt.
Một số hộ làm nghề bằng lồng bắt quái hoặc đánh bắt không đúng quy định.
Do đó, chính quyền xã đã tiến hành tuyên truyền vận động người dân chuyển đổi nghề.
Cũng chính nhờ công tác tuyên truyền, định hướng kịp thời.
Do đó, trên địa bàn xã không có trường hợp nào vi phạm quy định khai thác IUU.
Cũng có nhiều hộ là họ khi mà dưới biển thì họ quen rồi, quen cái môi trường cũng như là cái cuộc sống và cái nghề nghiệp của họ.
Khi lên bờ thì cũng có những khó khăn nhất định, kể cả vấn đề vốn.
Xã thì cũng đã thường xuyên tuyên truyền định hướng phối hợp với các ngân hàng tạo điều kiện để cho vay vốn.
Để khắc phục những khó khăn trước mắt để phát triển kinh tế tại địa phương.
Huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Địa phương có nhiều tiềm năng lớn về khai thác và nuôi trồng thủy sản.
Với đội thuyền đông.
Tuy nhiên, sau tuyên truyền vận động.
Trên khoảng 1.000 phương tiện khai thác ven bờ.
Đã chuyển đổi sang nuôi trồng thủy sản.
Tôi thấy là đánh bắt xa bờ này nó khó khăn.
Làm nó không được.
Tôi mới quay về nuôi trồng.
Thì thực ra mà nói là nghề nuôi trồng là tốt hơn nhiều.
Có thể là đi những chuyến biển có khi được 200-300 triệu thật.
Nhưng mà về một hai chuyến nó không được.
Lại gió bão, nói chung các thứ là không ấy.
5 năm trở.
Lại đây, việc ngư dân chuyển đổi.
Từ khai thác sang ngành nghề kinh tế khác.
Được tỉnh Quảng Ninh rất quan tâm.
Do đó đã chuyển đổi
Trên 2.600 tàu.
Với khoảng 5 ngư dân tập trung.
Những ngành nghề nguy cơ vi phạm IUU.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đã ban hành hai nghị quyết.
Nhằm tạo điều kiện chuyển đổi nghề.
Cho ngư dân, song vẫn còn nhiều khó khăn.
Trên thực tế.
Ngư trường khai thác nó ngày càng bị thu hẹp.
Để phục vụ cho ngành nghề kinh tế khác.
Nguồn lợi thủy sản.
Thì ngày càng bị cạn kiệt.
Là cái điều kiện kinh tế của ngư dân.
Thực sự khó khăn.
Trong khi đó là cái trình độ.
Học vấn, ý thức thì còn hạn chế.
Thì tỉnh thì cũng đã có.
Rất nhiều cái chủ trương cũng như cơ chế.
Để hỗ trợ chuyển đổi nghề.
Tuy nhiên gặp ba cái rào cản đấy.
Là cái việc chuyển đổi quốc gia.
Hiện nay nó chưa mang cái tính chất bền vững.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể nói.
Giải pháp chuyển đổi nghề bền vững.
Đối với ngư dân.
Từ khai thác sang nuôi trồng.
Được cho là giải pháp trọng tâm của nhiều địa phương.
Vì dân gắn biển, hiểu biển.
Tư liệu sản xuất chính của họ là tàu biển.
Để chuyển đổi nghề hiệu quả cho ngư dân.
Thì vấn đề sắp xếp.
Bàn giao mặt nước cho dân.
Cũng như có cơ chế chính sách khác.
Để họ chuyển đổi.
Là một bài toán cần sớm tìm ra lời giải.
Với các ngư dân.
Việc sớm bàn giao quyền khai thác mặt nước biển.
Là điều kiện quan trọng.
Để họ chuyển đổi từ khai thác.
Sang nuôi trồng thủy sản một cách bền vững.
Các ngành các cấp.
Là tạo điều kiện cho.
Chúng tôi là làm ăn nuôi trồng thủy sản.
Ở đây rất tốt.
Chúng tôi bây giờ đang muốn.
Nhà nước và tỉnh.
Và thị xã và xã.
Sẽ tạo điều kiện càng nhanh càng tốt.
Cho chúng tôi để cho chúng tôi yên tâm.
Để chúng tôi sản xuất.
Để tạo điều kiện.
Cho người dân nuôi trồng thủy sản.
Thị xã Quảng Yên.
Và các cấp các ngành tỉnh Quảng Ninh.
đang phối hợp trong việc tích hợp quy hoạch.
Triển khai kế hoạch bàn giao quyền khai thác mặt nước biển.
Cái việc giao mặt nước biển.
Cho các hộ.
Thì hiện nay là chúng tôi đã hoàn tất các thủ tục.
Từ cái việc hướng dẫn viết đơn.
Xong rồi xã xem xét để xác nhận.
Đúng đối tượng.
Và chuyển hồ sơ về thị xã.
Hiện nay thì đang phối hợp.
Với lại phòng kinh tế và các cơ quan liên quan.
Để trích lục đo vị trí.
Để hộ dân có thể.
Nộp đơn ở hành chính công.
Và đề nghị thị xã giao biển theo quy định.
Đối với Liên Hòa thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận được.
Của hộ gia đình.
Và 10 năm hợp tác xã.
Thị xã Quảng Yên cũng đã tích hợp.
Vào quy hoạch của tỉnh.
Trên 400 hộ dân.
Xác định được cái ranh giới ngoài thực địa.
Và đang thúc đẩy.
Tiến độ triển khai nộp hồ sơ.
Một trong những điều kiện ưu tiên.
Do mặt nước biển.
Chính là liên kết sản xuất quy mô.
Thông qua các mô hình hợp tác xã.
Tổ hợp tác.
Rất nhiều hợp tác xã đã ra đời.
để đáp ứng tiêu chí này.
Hiện nay thì Vân Đồn cũng đang tập trung.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Các hợp tác xã.
Để hoàn thiện cái hồ sơ để giao khu vực biển.
Và hoàn thiện sơ đồ khép góc khu vực biển.
Cũng như là hoàn thành cái đánh giá.
Cái DTM cho cái dự án của mình.
Ngày 29 tháng 12 năm 2000.
Huyện Vân Đồn đã phê duyệt đề án số 38.
Với vùng nuôi trên địa bàn.
Gần 24.000 hectare.
Phục vụ nuôi trồng thủy sản.
Chủ trương giải quyết ưu tiên cho các hộ dân.
Các hợp tác xã đang nuôi trồng thủy sản.
Vận động các hộ dân thành lập các hợp tác xã.
Trong năm 2024 này.
Thì chúng tôi đã thành lập được 65 hợp tác xã.
Với 840 thành viên.
Và theo đó thì chúng tôi sẽ tập trung.
Đề xuất để giao các khu vực biển này.
Cho các hộ dân nuôi trồng thủy sản.
Thế và sắp xếp lại các vùng nuôi ở trên biển.
Dù đề án được phê duyệt.
Diện tích được tích hợp quy hoạch.
Song hiện nay.
Việc hoàn thiện hồ sơ với các hộ.
Các hợp tác xã.
Tại một số nơi.
Vẫn còn có khó khăn.
Ngoài việc phải liên kết thành lập các hợp tác xã.
Còn phải đo đạc.
Cũng như có đánh giá tác động môi trường.
Trong hồ sơ xin bàn giao.
Không chỉ là vấn đề thành lập hợp tác xã.
Lập báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Mà ngay vấn đề mức giá thuê mặt nước biển.
Cũng đang vướng ý kiến từ dân.
Đã có khoảng trên 100 hectare rồi.
Nhưng mà đến bây giờ để mà cấp.
Thì vẫn chưa cụ thể, chưa được cấp.
Bởi vì là nó cũng còn nhiều.
Những cái vấn đề mà cần thiết.
Ở các cái xã nữa nó làm xong mới cấp được.
Cho nên là cũng mong muốn rằng là.
Tới đây là đã no rồi.
Thì cũng hợp tác xã.
Mong muốn là các cái cơ quan.
Các đơn vị chức năng tạo mọi điều kiện.
Để hợp tác xã có một cái.
Mặt nước để cho nó yên ổn.
Để làm ăn cho nó tốt.
Cao quá, mặt nước cao quá.
Triệu rưỡi một hecta.
Rừng thu bao nhiêu tiền một hectare.
Đất nông nghiệp thu bao nhiêu tiền một hectare?
Cho dân thuê đấy.
Vậy thì biển cũng vậy.
Mà biển thì còn khó khăn hơn.
Mà chi phí lớn hơn.
Không chỉ khó khăn với cấp huyện xã.
Mà ngay với thẩm quyền của tỉnh cũng gặp khó.
Tỉnh Quảng Ninh đã lên kế hoạch triển khai.
Mở rộng quyền khai thác mặt nước biển cho người dân.
Với hơn 40 hectare.
Tại 9 địa phương.
Hiện 7 địa phương đã phê duyệt đề án.
Sơ đồ vùng nuôi.
Một số địa phương đã từng bước bàn giao cho dân.
Do Quảng Ninh có đặc thù nhiều đảo.
Nếu tính toán việc bàn giao theo quy định.
Về thẩm quyền đang gặp vướng.
Đặc thù Quảng Ninh.
Là trong nhiều đảo.
Và chưa xác định được Thường Triều Kiệt.
Cái thủ tục ra vào nước biển.
Thì thẩm quyền của tỉnh.
Thì cũng phải xin ý kiến của bốn bộ.
Đây là một trong những.
Rào cản khó khăn.
Và chúng tôi cũng kiến nghị.
Vì khi làm quy hoạch.
Địa phương cũng đã xin ý kiến.
Của các bộ rồi.
Giao hay là ủy quyền cho địa phương.
Để địa phương chủ động triển khai thực hiện.
Thì nó phù hợp.
Thưa quý vị.
Có thể thấy.
Mặc dù có nhiều nỗ lực.
Trong việc chuyển đổi nghề cho ngư dân.
Nhưng tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn còn gặp khó khăn.
Trong việc triển khai.
Bàn giao quyền khai thác mặt nước biển.
Cho người dân.
Tại nhiều địa phương khác.
Việc này cũng chưa có giải pháp hữu hiệu.
Bao năm gắn bó với nghề biển.
Ông Lê Trí Tân.
Tại thị trấn Cái Đôi Vàm.
Huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Không biết sau khi không đi khai thác thủy sản.
Thì ông và nhiều ngư dân khác.
Sẽ làm gì để mưu sinh?
Nói chung bây giờ.
Ở đây thì về cái nghề biển không.
Mà cũng chưa có biết.
Là qua.
Cái chuyển đổi để làm cái gì?
Thì khác cái nghề biển.
Rồi mấy chú không cho ra.
Bây giờ đậu ở nhà nay 2 tháng rồi.
Chỉ đi làm mướn phụ hồ rồi bậy bạ.
Chứ giờ đi không được.
Có điều kiện gì mấy anh giải quyết cho tụi em.
Là bỏ cái nghề.
Cũng phải hỗ trợ như thế nào.
Đừng cho tụi em bỏ cái nghề chứ.
Theo đại diện Tổng cục Thủy sản.
Chính những vướng mắc chưa thống nhất.
Từ quy hoạch không gian biển cấp quốc gia.
Đang là cái cớ để nhiều khu vực ven biển.
Có thể phát triển nuôi trồng thủy sản.
Nhưng vẫn được địa phương chọn làm du lịch. Cái chỗ Mũi Dinh đó. Chào buổi sáng nói thì là rong thu hoạch rất là tốt, bà con đến chụp ảnh, khách du lịch đến chụp ảnh rất là tốt. Nhưng mà bảo gọi điện vào địa phương để coi như là vào làm việc để đưa cái đấy thành cái đồng quản lý rong thì họ bảo không anh ơi, cái chỗ này là ngày bây giờ là quy hoạch du.
Rồi nên là anh đừng có vào, anh vào chúng tôi cũng chả làm được cái gì cả. Tức là cán bộ ở dưới địa phương, ở sở đấy, lãnh đạo sở mà họ nói câu đó thì mình cảm thấy mình đang ở trên trời mình rơi xuống coi như là.
Mặc dù là cái quy hoạch kinh tế xã hội.
Của tỉnh đã được phê duyệt.
Nhưng mà hiện nay là vẫn đang dựa vào.
Là cái quy hoạch không gian biển chưa xong.
Cho nên là cái việc mà giao mặt nước biển là còn kém.
Cho nên là cái việc chuyển đổi nghề.
Của chúng ta là nó.
Chưa đạt như mong muốn.
Thực tế, chuyển đổi nghề.
Phải có nguồn lực nhằm hỗ trợ ban đầu cho người dân.
Nhưng ngoại trừ một số địa phương.
Đã có chính sách hỗ trợ riêng.
Còn lại do vướng về căn cứ quy định.
Nên các địa phương khác chưa triển khai được nhiều.
Mặt khác, thay đổi nhận thức ngư dân.
Để hình thành hợp tác xã.
Tổ hợp tác tại các địa phương.
Vẫn còn hạn chế.
Mặc dù đây là câu chuyện rất dài hơi.
Nhưng lại bắt buộc phải làm để giảm khai thác ven bờ.
Tôi nghĩ cái khó nhất cái nhận thức hiện nay.
Là cái kết hợp làm sao giữa du lịch.
Nuôi trồng thủy sản gắn với nhau để mà khai thác được.
Còn mà vẫn cứ coi như là.
Giao mặt nước chỗ này cho tôi là.
Chỉ có du lịch là du lịch thì rất là khó.
Hay kể cả bảo vệ nguồn lợi thủy sản thế thôi.
Tức là bây giờ những cái khu vực.
Mà được bảo vệ.
Mà những ông du lịch mà được hưởng thụ ở đấy.
Phải có cơ chế để ông ấy đóng góp cùng bảo vệ.
Thì mới phát triển bền vững được.
Nếu không thì lại cứ là hai đường thẳng song song.
Không bao giờ gặp nhau được.
Và chúng ta có mãi mãi cũng vẫn chỉ báo cáo ở trên giấy thôi.
Còn tất cả là trong thực tế nó chuyển biến rất là chậm.
Rõ ràng, chuyển đổi nghề cho ngư dân.
Là một bài toán nhất định phải có lời giải.
Trong bối cảnh nguồn lợi thủy sản.
Ngày càng cạn kiệt hiện nay.
Cũng như các vấn đề pháp lý đang đặt ra.
Song vẫn còn đó những khó khăn.
Từ chính sách đến thực thi.
Và nhận thức của nhiều người.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhiều chính sách đã được các địa phương ban hành.
Để thực hiện chủ trương chuyển đổi nghề cho ngư dân.
Tuy nhiên, từ chính sách.
Đến triển khai thực tiễn vẫn còn những khoảng cách.
Vấn đề ở chỗ.
Có địa phương đang triển khai khá hiệu quả.
Có địa phương vẫn còn trong giai đoạn.
Lên kế hoạch hoặc chuẩn bị.
Có rất nhiều nguyên nhân cho sự chần chừ đó.
Khiến cho nhiều ngư dân rơi vào tình cảnh.
Không biết phải làm sao.
Mới đây nhất, ngày 10 tháng 4 năm 2000.
Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đã ban hành chỉ thị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác chống khai thác thủy sản.
Bất hợp pháp.
Không báo cáo, không theo quy định.
Và phát triển bền vững ngành thủy sản.
Đã đến lúc các địa phương phải tập trung.
Tăng cường sự chủ động.
Trong phương thức chuyển đổi nghề.
Phù hợp cho ngư dân.
Vừa tận dụng kinh nghiệm đi biển của mình.
Vừa có việc làm ổn định.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội bền vững.
Và đến đây, thời lượng của chương trình tuần này cũng xin hết.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình Chính sách và Cuộc sống tiếp theo.
Phát sóng vào 20 h.
Thứ ba hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.